Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Long Khánh.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Bắc, 28 tuổi, ngụ tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Bắc và vợ là Ngô Thị Yến Ngọc, 26 tuổi.
Đều là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jumbo.
Đóng tại khu công nghiệp Suối Tre thuộc phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Thời gian gần đây, giữa hai vợ chồng Bắc thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Nên đã gửi đơn ly hôn đến tòa án và đang chờ giải quyết.
Đến khoảng 18 h 20 phút ngày 27 tháng 10, Bắc đi xe máy đến nhà xưởng số 5 của công ty.
Thì thấy vợ mình đang ngồi nói chuyện với anh Phan Đình Gia Anh, 29 tuổi, là công nhân tại công ty này.
Nghĩ rằng vợ mình có quan hệ tình cảm với anh này.
Ngay sau đó Bắc đã lấy một cây sẻng tại nhà xưởng đến đánh nhiều cái vào đầu anh Phan Đình Gia Anh.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Bắc đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bị bắt.
Giữ ngay sau đó chưa đầy 1 giờ đồng hồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Năm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái cùng ngụ trên địa bàn đứng ra tổ chức.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Ngày 27 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê.
Tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Phan Thị Út Lớn trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái.
Đang có hành vi hùn vốn làm cái lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền cho 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 90 triệu đồng, 8 xe mô tô, một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng và cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng.
Vụ việc đang được tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hai đối tượng là Huỳnh Văn Thảo.
Trú tại quận Bình Tân và Huỳnh Hoàng Hải, trú tại quận 3 tp Hcm.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng làm.
Nhiệm vụ đã thu giữ 3 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Có trọng lượng khoảng 500 g và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo khai nhận ban đầu, số tang vật trên là ma túy đá.
Được Thảo và Hải vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau.
Trên đường vào đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra.
và bắt quả tang cùng với tăng vật.
Tiến hành test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, những năm gần đây,
Tình trạng trồng và mua bán cây cần sa diễn ra hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Nếu như trước đây, lực lượng chức năng phát hiện người dân chỉ trồng vài chục cây.
Thì đến nay đã lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn cây cần sa.
Không chỉ tăng về quy mô mà nhiều người còn đầu tư xây dựng cả vườn ươm.
Vườn trồng khép kín.
Và đây quả là một thực trạng đáng báo động.
Cần được các cơ quan chức năng đấu tranh ngăn chặn.
Triệt xóa loại cây nguy hại này ra khỏi cộng đồng.
Vụ việc trồng cây cần sa trái phép bị phát hiện lần đầu tiên tại Đắk Lắk cách đây hơn 10 năm.
Với số lượng chỉ vài chục cây.
Theo thời gian, số vụ trồng cần sa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng.
Và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh. Em nó đem hột về cái ương nó trồng, trồng cái kêu hỏi nó cây gì nó cũng không nói, kêu ông cứ trồng đi, trồng xong cái trồng lên nó lên dày là.
Hướng dẫn làm rồi cái là đưa cho nó.
Một số đối tượng là trồng cây cần sa là xen vào trong các cái khu vực cây rậm rạp rồi.
Vùng xa dân cư, hẻo lánh và địa bàn giáp ranh giữa huyện Cư M'gar và một số huyện trên địa bàn.
Nên là cũng cái công tác phát hiện rất là khó.
Cái thứ hai là cái nhận thức của người dân liên quan đến cái việc trồng cây cần sa này còn rất nhiều hạn chế.
Cơ quan chức năng phát hiện thì cho rằng không biết đây là cây cấm trồng và chỉ trồng để chữa trị bệnh cho vật nuôi.
địa bàn trồng cây cần xa này còn rất nhiều hạn chế
Covid-19 và 135 trường hợp.
Test nhanh dương tính ở 10 xã.
Của huyện này. Ca bệnh tập trung.
Chủ yếu ở các trường phổ thông dân tộc.
Nội trú Nam Trà My, trường tiểu học.
Kim Đồng, trường phổ thông dân tộc bán trú.
Trung học cơ sở Trà Tập, trường trung học.
Cơ sở Trà Mai và Ủy ban nhân dân.
Xã Trà Mai. Hiện huyện.
Nam Trà My đã cho học sinh nghỉ học.
Để khoanh vùng dập dịch.
Khi phát hiện ca dương tính.
Thì chúng tôi đã.
Trực tiếp là khoanh vùng.
Thực hiện các biện pháp.
Lấy mẫu cũng như là thực hiện.
Thực hiện lấy test.
Chẩn đoán nhanh.
Phun hóa chất khử khuẩn.
Thì bà con cũng rất là hợp tác.
Trong công tác mà lấy mẫu.
Cũng như là thực hiện.
Có biện pháp cách ly y tế.
Nam Trà My là huyện miền núi.
Có địa hình khá phức tạp, thời gian qua.
Do mưa lớn kéo dài, nhiều tuyến đường.
Đã bị sạt lở, rất khó khăn.
Cho việc di chuyển. Sở Y tế tỉnh Quảng Nam.
Đang tăng cường thêm nhân lực.
Để giúp địa phương đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm.
Khoanh vùng truy vết ổ dịch. Tuy nhiên.
Vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Do tình hình thời tiết bất lợi.
Sở Y tế đã.
Trung tâm y tế huyện.
Nam Trà My.
Và hỗ trợ.
Nhân lực cũng như tất cả.
Các cái phương tiện cụ thể.
Chúng tôi sẽ tăng cường cái lực lượng.
Sinh viên, học sinh và cái nhân viên.
Y tế lấy mẫu.
Lên trực tiếp hỗ trợ.
Tại cái Nam Trà My.
Để đủ cái nguồn lực.
Nhân lực để đáp ứng.
Với cái nhu cầu hiện tại.
Và kịp thời.
Cách ly, xét nghiệm.
Khoanh vùng để điều trị tốt.
Ổ dịch tại huyện.
Nam Trà My được đánh giá là.
Một ổ dịch khá phức tạp đã lây nhiễm.
Qua vài chu kỳ và đặc biệt tập trung.
Tại các trường nội trú, bán trú.
Nên khả năng lây lan rất nhanh.
Ngành y tế cùng các lực lượng tại địa phương.
Đang khẩn trương nỗ lực.
Dập dịch.